Khoảng từ 8 đến 10 triệu đồng, sau đó chia cho Hải theo tỷ lệ đã thỏa thuận. Thưa quý vị, một vụ vỡ nợ với số tiền nhiều tỷ đồng lại vừa xảy ra trên địa bàn của huyện biên giới Ia Grai, Gia Lai. Điều đáng nói là người huy động vốn là Nguyễn Thị Hường, sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố 6, thị trấn Ia Kha. Chỉ với lời hứa sẽ trả lãi vay cao hơn ngân hàng đã khiến cho hàng chục hộ dân tại Ia Grai không ngần ngại rút hầu bao cho vay. Thậm chí có những người còn đi huy động vốn từ người thân bạn bè cho Hường vay để nhận phần trăm chênh lệch. Hậu quả cho đến thời điểm này, chưa đầy 2 năm sau khi huy động vốn, Nguyễn Thị Hường đã đến cơ quan công an địa phương trình báo về việc không có khả năng chi trả số tiền nợ cho vay. Điều này đã khiến cho hàng chục hộ dân đứng ngồi không yên.
Hàng chục tiểu thương buôn bán tại khu vực chợ Ea Kar đang trong tâm trạng đứng ngồi không yên khi biết tin Nguyễn Thị Hường tuyên bố vỡ nợ.
Theo mọi người cho biết, Nguyễn Thị Hường từng là chủ một sạp bán thịt heo tại khu vực chợ, nhưng đã nghỉ được khoảng 2 tháng nay.
Với lý do dùng tiền để đáo hạn ngân hàng, Hường đã vận động khá nhiều tiểu thương trong chợ cho vay và hứa hẹn sẽ trả với lãi suất cao nên mọi người sẵn sàng rút tiền, cầm cố tài sản hoặc vay mượn thêm tiền để đưa cho Hường.
Sau khi biết thông tin Nguyễn Thị Hường vỡ nợ và không có khả năng chi trả, rất nhiều người dân tại Ia Grai đã đến tận nhà tìm Hường, nhưng tất cả đều không biết giờ này Hường đã đi đâu.
Được biết người cho Hường vay ít nhất cũng gần 200 triệu đồng.
Người cho vay nhiều nhất lên tới hơn 5.
Trao đảo hạn ngân hàng là 2 ngày ra nó cầm cả hồ sơ đến nhà con gái con rể tôi, nó nói thế. Đến khi là vay cho nó rồi đến ngày hôm
Theo trình báo của Nguyễn Thị Hường với cơ quan công an, từ cuối năm 2016 đến thời điểm ngày 27 tháng 8 năm 2017.
Hưng đã tiến hành huy động vốn.
Của nhiều hộ dân tại Iagrai được khoảng 16 tỷ đồng để đáo hạn ngân hàng và đưa cho một người đàn ông không rõ tên ở thành phố Pleiku.
Đến nay không thể liên lạc được với người đàn ông trên nên Hường không có tiền trả lại người cho vay.
Sau khi mà cơ quan công an tiếp nhận cái đơn trình báo của đối tượng Hường thì cũng đã triển khai một số cái biện pháp.
Cái thứ nhất là phối hợp với công an thị trấn cùng các lực lượng đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Không để xảy ra các tình trạng gọi là mất an ninh trật tự tại cái nhà khu vực đối tượng Hường.
Cái nữa là sau khi mà tiếp nhận đơn thì đối tượng Hường đã khai một số người có liên quan.
Thì cơ quan công an đã tiến hành mời và xác định các cái đối tượng để mời lên làm việc với cơ quan công an.
Để trình bày rõ các cái nội dung mà trường hợp Hường đã khai nhận.
Theo tìm hiểu, số tiền mà Nguyễn Thị Hường vay của các hộ dân tại thị trấn Ia Kha.
Và trên địa bàn huyện Iagrai chưa dừng lại ở con số 16 tỷ đồng mà có thể cao hơn rất nhiều.
Công an huyện Iagrai đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Và đề nghị các hộ cho Hường vay tiền sớm đến cơ quan công an cung cấp thêm thông tin để củng cố hồ sơ.
Công an thành phố Cà Mau vừa phát hiện và bắt giữ một đôi nam nữ đang điều khiển phương tiện mô tô.
Vận chuyển nhiều gói bột giặt và bột ngọt nghi vấn là hàng giả.
Khai thác nhanh, hai vợ chồng Lê Đức Thưởng và vợ là Dương Thị Hiền khai nhận số hàng bột giặt và bột ngọt trên là giả.
Tiến hành kiểm tra phòng trọ của Thưởng và Hiền tại khóm 4.
Phường 6 thành phố Cà Mau, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện 34,8 kg bột giặt hiệu Nét.
Và 50 kg bột ngọt hiệu Fufeng có xuất xứ từ Trung Quốc, 940 bao bì hiệu Apa, Omo, Ajinomoto.
Một máy ép nhiệt cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Cả hai khai nhận đã dùng số bột giặt nét và bột ngọt Fufeng để đóng gói các nhãn hiệu uy tín.
Được người dân tin dùng như Apa, Omo hay Ajinomoto, sau đó bán lại cho một số tiệm tạp hóa và các ghe hàng trên địa bàn.
Các tỉnh thành Nam Bộ do cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ yếu nên chỉ có mưa rào và dông tập trung ở miền Đông Nam Bộ từ hôm nay cho đến ngày mùng 3 tháng 9.
Nền nhiệt cao nhất trên khu vực sẽ giao động từ 30 đến 33 độ.
Sang ngày mùng 4 tháng 9, khi gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh trở lại, nền nhiệt sẽ có dấu hiệu giảm nhẹ.
cả hai khai nhận đã dùng số bột giặt hiệu apa omo ajinomoto sau đó bán lại cho một số tiệm tạp hóa và các ghe hàng trên địa bàn